Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa phúc thẩm xét kháng cáo của bị cáo Đặng Thanh Bình.
Cựu Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước và bốn đồng phạm trong vụ thiệt hại 15.000 tỷ đồng tại Ngân hàng Xây dựng.
Trước đó, bản án sơ thẩm ngày 2 tháng 7 năm 2018 của Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã phạt bị cáo Đặng Thanh Bình 3 năm tù.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Thanh Bình kháng cáo toàn bộ cáo buộc của bản án sơ thẩm.
Bốn bị cáo còn lại kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Theo án sơ thẩm, ông Đặng Thanh Bình được giao nhiệm vụ phụ trách cơ quan thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước vụ pháp chế.
Có nhiệm vụ chính trong việc chỉ đạo tái cơ cấu những ngân hàng hoạt động yếu kém.
Trong đó có Ngân hàng Đại Tín, sau đổi tên thành Ngân hàng Xây dựng VNCB.
Ông Bình và 4 đồng phạm đã không thực hiện đúng chức năng nhiệm vụ, không thực hiện đúng phương án tái cơ cấu VNCB.
Để ông Danh điều hành VNCB và sử dụng ngân hàng như một phương tiện để thực hiện hành vi phạm tội.
Rút tiền của VNCB gây thiệt hại cho ngân hàng này.
Sáng nay, ông Phạm Công Danh cũng bị triệu tập, tuy nhiên ông này đã vắng mặt.